Thành phố Hà Nội đã huy động gần 700 cán bộ, giáo viên tham gia công tác chấm thi.
Và dự kiến đến ngày 4 tháng 7 sẽ hoàn thành chấm thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2000.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội cho biết, các ban chấm thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2017 của Hà Nội đã khai mạc.
Các cán bộ làm công tác chấm thi đã được phổ biến quy chế, hướng dẫn chấm, đáp án, biểu điểm.
Để phục vụ cho công tác chấm thi, Hà Nội điều động 697 cán bộ, giáo viên tham gia công tác chấm thi.
Bảo đảm theo các quy định của kỳ thi.
Công tác thanh tra kiểm tra sẽ được triển khai nghiêm túc.
Tổ chấm thi trắc nghiệm có sự giám sát chặt chẽ của cán bộ thanh tra của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo cùng thanh tra đến từ các trường đại học.
Việc chấm thi dự kiến kết thúc vào ngày 4 tháng 7.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2017 tại Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội chủ trì.
Phối hợp với một số trường đại học, học viện trên địa bàn thành phố, có tổng số trên 72.900 thí sinh đăng ký dự thi.
Trong đó có trên 5.480 thí sinh đã tốt nghiệp trung học phổ thông, dự thi để lấy kết quả xét vào đại học.
Toàn thành phố có 112 điểm thi với hơn 3.000 phòng thi được tổ chức ở tất cả các quận, huyện, thị xã.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các thí sinh.